Thành phố Hồ Chí Minh có lượng bức xạ lớn, trung bình khoảng 1.581 kWh một mét vuông một năm.
Với nhiều thuận lợi cho việc phát triển ứng dụng điện năng lượng mặt trời trên mái nhà.
Chính vì thế, Điện lực Tp Hcm đã có nhiều chính sách khuyến khích phát triển điện mặt trời trên mái tại thành phố.
Lượng bức xạ ở thời điểm cao nhất là 6,3 kwh trên một m hai một ngày vào tháng 2.
Và thấp nhất là 3,3 kwh trên một m hai một ngày vào tháng 7.
Khảo sát của Tổng công ty Điện lực tp hcm.
Tiềm năng lắp đặt điện mặt trời trên mái nhà còn rất lớn.
Cụ thể, nhóm cơ quan hành chính sự nghiệp là gần 154 MWp.
Nhóm sản xuất hơn 1.471 MWp, nhóm thương mại hơn 145 MWp.
Do đó, Tổng công ty Điện lực Tp Hcm vừa ký kết hợp tác với các nhà cung cấp cung ứng nhiều chương trình ưu đãi.
Nhằm khuyến khích người dân, doanh nghiệp sử dụng phổ biến nguồn năng lượng xanh, sạch với chi phí hợp lý.
Đồng thời góp phần tiết kiệm chi phí tiền điện.
Đến nay, toàn thành phố đã có 6.835 công trình điện mặt trời trên mái nhà, với tổng công suất lắp đặt hơn 88 MWp.